Sáng nay 15 tháng 5, Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã long trọng tổ chức kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và biểu dương các tập thể cá nhân thực hiện tốt học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Dự lễ kỷ niệm có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân khẳng định, tự hào là nơi Chủ tịch Hồ Chí Minh khởi đầu cuộc hành trình tìm đường cứu nước.
Tự hào là thành phố được vinh dự mang tên Bác.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tp Hcm đã và đang đoàn kết, nỗ lực vì sự phát triển bền vững của thành phố và đất nước.
Ra sức phấn đấu xây dựng, bảo vệ và phát triển thành phố thực sự trở thành đô thị đặc biệt.
Là trung tâm lớn, xứng đáng là thành phố mang tên Bác, thành phố anh hùng.
Nhân dịp này, Thành ủy Tp Hcm biểu dương 380 tập thể cá nhân thực hiện tốt việc học tập.
và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách hồ chí minh năm hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi